Liên quan đến vụ án chuyên viên vụ vận tải thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam cấp trái phép thẻ luồng xanh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Thị Thanh Nga.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hoàng Thị Thanh Nga được Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường hỗ trợ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cấp thẻ luồng xanh và được giao một tài khoản để sử dụng cấp thẻ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Nga đã sử dụng trái phép nhiều tài khoản và móc nối với một số đối tượng.
Để thu gom các trường hợp cá nhân tổ chức muốn xin cấp thẻ luồng xanh, sau đó duyệt và cấp trái phép hồ sơ để thu tiền.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội xác định Nga đã duyệt cấp hơn 1.700 hồ sơ xe ô tô.
Nhận hơn 220 triệu đồng bằng hình thức chuyển khoản.
Còn các đối tượng môi giới thu tiền của chủ phương tiện từ 800 đến 1 triệu đồng một xe.
Hiện vụ án đang tiếp tục được cơ quan.
An ninh điều tra công an tp Hà Nội tiếp tục đấu tranh làm rõ.